Đằng đi Cần Giờ, Vũng Tàu.
Khu vực bến đã được chỉnh trang, xây dựng nhà chờ và các công trình phụ trợ.
Để phục vụ du khách.
Cầu bến số 3 do Tổng công ty Du lịch Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đang sử dụng khai thác 40 mét cầu bến phía thượng lưu để vào tàu nhà hàng Sài Gòn.
Phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tp hcm sử dụng 40 m từ trung tâm cầu bến.
Về phía hạ lưu sông Sài Gòn để neo đậu tàu phục vụ công tác.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có công văn 5086 UBND cho phép cầu bến số 2, 3 và 4.
Khu bến Bạch Đằng quận 1 được phép hoạt động khai thác du lịch đường sông nội đô.
Kết hợp ẩm thực trên sông đến hết ngày 28 tháng 2.
Trong thời gian chưa triển khai quy hoạch hoàn chỉnh khu công viên Bến Bạch Đằng.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét cho phép khai thác.
đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Liên quan đến tình trạng cá nuôi bè trên sông Sài Gòn tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Bỗng nhiên chết trắng, khiến người nông dân thiệt hại nặng.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Dương hiện đang khẩn trương phối hợp.
Với các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân vụ việc.
Trong sáng ngày 3 tháng 4, các lồng bè của ông Huỳnh Long Kiển.
Thuộc khu phố 6 thị trấn Dầu Tiếng, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra tình trạng cá chết hàng loạt.
Tiếp đó từ ngày 4 tháng 4 đến nay, các loài thủy sản trên sông Sài Gòn.
Đoạn qua địa bàn khu phố 1, khu phố 6, thị trấn Dầu Tiếng.
Và ấp Bến Tranh, xã Thanh An tiếp tục diễn ra tình trạng trên.
Theo ghi nhận tại các hộ nuôi lồng bè, các loại cá chết gồm cá lăng.
Dưa hồng, cá chép. Tổng số thiệt hại của 6 hộ chăn nuôi cá bè.
Ước tính khoảng 80 tấn cá, giá trị trên 4,3 tỷ đồng.
Các loài thủy sản chết ngoài tự nhiên chưa xác định được khối lượng.
Theo ông Dương Văn Phương, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Dầu Tiếng.
Ngay sau khi nắm bắt tình hình, Trung tâm quan trắc kỹ thuật tài nguyên và môi trường.
Để đo test nhanh nồng độ oxy hòa tan trong nước.
Mẫu nước tại các điểm lấy cho kết quả thấp hơn rất nhiều so với mức bình thường.
Mặt khác, thời điểm xảy ra hiện tượng cây chết hàng loạt là sau đợt mưa đầu mùa.
Lượng nước từ các nhánh suối đổ về đột ngột và tại các điểm lồng bè nuôi cá lượng.
Thức ăn dư thừa tích tụ dưới đáy sông tạo nên sự xáo trộn đột ngột.
Làm giảm nồng độ oxy xuống dưới mức bình thường, gây ra hiện tượng cá chết.
Tuy nhiên, để xác định chính xác nguyên nhân cần phải chờ kết quả xét nghiệm mẫu nước.
Và kết quả xét nghiệm mẫu cá chết mới kết luận được nguyên nhân gây ra hình tượng cá chết nêu trên.
Ngoài việc kiểm tra xác minh lấy mẫu nước tại các điểm cá chết.
lực lượng chức năng tiến hành rà soát những điểm xa thải
Tại các nhà máy có nguy cơ xả thải vào đoạn sông trên.
Chuyển sang vấn đề y tế và sức khỏe.
Sáng 7 tháng 4, các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Bệnh viện đã ghép thận cho bé trai 9 tuổi.
Quả thận được ghép cho bệnh nhi được lấy từ cha ruột bé.
Theo các bác sĩ.
Đây là ca ghép thận cho cháu bé nhẹ ký nhất từ trước đến nay.
Thăm khám ban đầu, các bác sĩ chẩn đoán bé bị suy thận giai đoạn cuối.
Phải chạy thận nhân tạo hoặc ghép thận.
Để điều trị, bệnh nhân phải đặt catheter lọc thận qua màng bụng.
Phát hiện quá trễ buộc bác sĩ tăng số lần lọc máu cho bé.
Sau thời gian điều trị, gia đình đề nghị bệnh viện thực hiện thủ tục.
Xin hiến tặng một quả thận từ cha cho con.
Và được Hội đồng Y khoa Bệnh viện Nhi Đồng 2 chấp nhận.
Sau các kết quả xét nghiệm cho thấy sự tương thích giữa thận cha và con.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã tổ chức hội chẩn liên viện.
Đưa ra các phương án tốt nhất cho ca phẫu thuật.
Khó khăn lớn nhất của ca mổ là.
Kích thước thận của người cha quá lớn so với bệnh nhi, quả thận cha lớn hơn gần gấp rưỡi, dẫn theo mạch máu nuôi thận cũng rất to.